Hôm nay, Ban An toàn Giao thông tỉnh Thừa Thiên Huế đã có thông tin bước đầu về vụ tai nạn thảm khốc.
Khiến hai người chết, 13 người bị thương xảy ra trên địa bàn tỉnh vào tối ngày hôm qua.
Theo đó, nguyên nhân ban đầu được xác định là do tài xế Nguyễn Hà Tấn Thiện điều khiển xe ô tô khách.
Đi không đúng làn đường quy định.
Ngoài ra, lực lượng chức năng cũng xác định lái xe không vi phạm nồng độ cồn.
Và đang xét nghiệm về ma túy theo quy định.
Trước đó vào khoảng 22 h 40 phút ngày 9 tháng 11.
Tại km số 17 cộng 500 đoạn đường thông tạm thời của bên Cam Lộ, La Sơn, quốc lộ 1, đường tránh Huế.
Đoạn tuyến đã bàn giao cho Ban Quản lý Dự án đường Hồ Chí Minh.
Thuộc địa phận xã Hương Thọ, thành phố Huế, tỉnh Thừa Thiên Huế.
Xảy ra vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng giữa xe ô tô tải và xe khách.
Hậu quả khiến hai nạn nhân tử vong tại chỗ, 13 người khác bị thương.
Được đưa vào Bệnh viện Trung ương Huế cấp cứu.
Cả hai phương tiện đều hư hỏng nặng.
Sáng cùng ngày, ông Hoàng Hải Minh, Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Thừa Thiên Huế.
Đã đến bệnh viện thăm hỏi, động viên các nạn nhân.
Đồng thời hỗ trợ 5 triệu đồng một người tử vong và 2 triệu đồng một người bị thương.